Tối qua 9 tháng 11, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng cùng tổ đại biểu Quốc hội số 5 và lãnh đạo tỉnh Sơn La.
Dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc tại phường Triềng Cơi, thành phố Sơn La.
Phát biểu tại ngày hội, đồng chí Tòng Thị Phóng mong muốn trong thời gian tới.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc thành phố Sơn La nói chung và phường Triềng Cơi nói riêng.
Tiếp tục đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội, chăm lo hơn nữa đến các gia đình chính sách.
Người có công cũng như đời sống vật chất, tinh thần của người dân trên địa bàn.
Tiếp tục bảo vệ tốt an ninh trật tự an toàn xã hội, chăm lo giáo dục thế hệ trẻ hơn nữa.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động nhân dân các dân tộc trên địa bàn đoàn kết.
Chấp hành tốt các chủ trương, đường lối, chính sách của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Dịp này, đồng chí Tòng Thị Phóng đã tặng quà cho các gia đình chính sách, hộ nghèo trên địa bàn tỉnh.
Dâng hương tại nhà tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, thăm nhà tù Sơn La, dâng hương đền thờ Bắc Hồ tại quảng trường Tây Bắc.